Với những người sử dụng ma túy đá. Do mọi người bảo là không có vấn đề gì, thoải mái nên là em cũng đã chơi thường xuyên hơn. Thì đợt đấy em có tập gym, đá bóng. Nhưng mà sau khi chơi nhiều như vậy thì bắt đầu nó cũng làm em cảm thấy rất là mệt. Em đá bóng hay là em tập thì nó cũng đều mất sức rất là nhanh. Nhưng mà đến thời điểm hiện tại thì những cái gì nó dư âm lại vẫn còn. Đấy là em rất là khó tập trung vào một việc, rất hay bị sao nhãng. Ví dụ như bây giờ để mà nói chuyện thì em chỉ tập trung vào nói chuyện, không thể nào làm được cái gì khác. Nguy hiểm hơn là hiện nay, ngày càng có nhiều loại ma túy tổng hợp được biến thể rất tinh vi từ những loại ma túy truyền thống.
Với hình thức và cách sử dụng cũng dễ dàng và tiện lợi hơn, khiến cho giới trẻ dễ tiếp cận.
Và từ đó độ tuổi sử dụng ma túy tổng hợp đang trẻ hóa một cách báo động.
Cơ bản là chuyển sang sử dụng loại ma túy tổng hợp là cái loại mang cái tính hướng thần cao và cái xu hướng ngày càng trẻ.
Qua bắt giữ nhiều vụ án thì có những đối tượng chỉ 16, 17 tuổi cũng đã sử dụng đến cái loại ma túy tổng hợp này rồi. Thế hệ mà trẻ như hiện nay mà các bạn đang bị ảo tưởng là chơi một lần.
cơ bản là chuyện sử dụng loại ma túy tổng hợp là loại ma túy tổng hợp này rồi
Đây là một thực tế đáng lo ngại khi mà giới trẻ hiện nay chính là tương lai của đất nước.
Bên cạnh sự vào cuộc mạnh mẽ của lực lượng công an trong những năm vừa qua trên mặt trận đấu tranh với tội phạm ma túy.
Thì phần còn lại của cuộc chiến nằm trong chính mỗi gia đình.
Hàng chục con bạc đang say sưa sát phạt lẫn nhau bằng hình thức chơi bài lắc tài xỉu.
Ăn tiền tại một căn nhà ven sông ở ấp Phước Hòa, xã Mông Thới B, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang thì bất ngờ.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang đã ập vào bắt quả tang.
Vụ việc vừa xảy ra vào khoảng 11 giờ trưa ngày hôm nay.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 12 đối tượng, một bộ tài xỉu.
Gần 500 triệu đồng và hơn 10 chiếc xe máy và nhiều dụng cụ phương tiện dùng cho việc đánh bạc.
Được biết, ổ bạc này đã tồn tại rất lâu với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Đó là thường xuyên thay đổi địa điểm để tránh sự phát hiện truy bắt của công an.
Mỗi canh bạc diễn ra đều có ít nhất ba đối tượng canh đường cảnh giới để báo động từ xa. Ngước mặt lên.
Hàng ngày có nhiều con bạc từ các nơi tụ tập trở về đây lắc tài xỉu ăn tiền.
Với số tiền cá cược trong một lần chơi từ 30 cho đến 50 triệu đồng.
Và hiện cơ quan công an đang tạm giữ các đối tượng cùng với vật chứng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm thành phố Hà Nội.
Vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Mạnh Quyết.
36 tuổi và Nguyễn Việt Hùng, 23 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan công an, thông qua mạng xã hội.
Nguyễn Mạnh Quyết đã liên lạc với một cơ sở kinh doanh nhung hiêu tại Hà Tĩnh.
Để đặt mua 5,5 kg nhung hiêu với giá gần 60 triệu đồng.
Đối tượng đã đặt cọc cho cơ sở 5 triệu, hẹn nhận hàng tại khu đô thị Vinhome Green Bay, quận Nam Từ Liêm.
Sau đó đối tượng thuê Nguyễn Việt Hùng trở lên Hà Nội và bàn với Hùng kế hoạch chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 2 tháng 10, khi nhận được hàng, Quyết yêu cầu chủ hàng đặt nhung hươu vào cốp xe.
Còn lại giả vờ vào xe lấy tiền.
Ngay khi Quyết lên xe thì Hùng lái xe bỏ chạy.
Tài sản lấy được Quyết bán với giá 38 triệu 500 nghìn đồng, trả cho Hùng 5 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm.
Đã nhanh chóng bắt giữ được các đối tượng và thu hồi lại tài sản bị cướp giật.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên địa bàn, công an phường Hòa Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Lê Văn Trải, 29 tuổi, trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Có hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó nhận được tin báo của anh Nguyễn Ngọc Tuấn về việc xe tải chở hàng của mình.
Để trên đường Trần Xuân Lê thuộc địa bàn phường Hòa Khê đã bị kẻ gian phá khóa.
Lấy đi phần lớn số tài sản, chủ yếu là văn phòng phẩm, trị giá hơn 23 triệu đồng.
Cho đến dạng sáng ngày hôm nay, tổ tuần tra của công an phường Hòa Khê phát hiện đối tượng Trải.
Là đối tượng không có công việc ổn định nên đã ra thành phố Đà Nẵng có ý định trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của Trải đó là thường dạo quanh những khu dân cư, để ý các xe tải đậu ngoài đường.
Không có người trông coi thì dùng cưa phá khóa và lấy đi nhiều hàng hóa có giá trị.
Cho đến ngày bị phát hiện, Trải đã thực hiện trót lọt 7 vụ trộm cắp.
Và vụ việc đã được bàn giao cho công an quận Thanh Khê điều tra làm rõ.
Thông tin mới liên quan đến vụ nữ trưởng phòng quản trị văn phòng tỉnh ủy Đắk Lắk.
Đã dùng bằng cấp 3 của chị gái đang công tác trong Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng để học hành và thăng tiến.
Ông Lê Văn Tiến, giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng cho biết là chị gái của nữ trưởng phòng.
Đã viết tường trình và thừa nhận nữ trưởng phòng quản trị văn phòng tỉnh ủy Đắk Lắk trên là em gái của mình.
Theo ông Tiến, người liên quan là bà Trần Thị Ái Sa, sinh năm 1973, nhân viên điều dưỡng tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Trong bản tường trình, bà Ái Sa viết rằng nữ trưởng phòng gây lùm xùm thời gian qua chính là em gái ruột của mình.
Và em gái của bà Sa tên thật là Trần Thị Ngọc Thêm, sinh năm 1990.
Chứ không phải là Trần Thị Ngọc Thảo như thông tin báo chí của tỉnh Đắk Lắk.
Bà Sa cũng khẳng định trong bản tường trình rằng hiện tại và trước đây, tất cả giấy tờ quan trọng và bằng cấp của bản thân đều để ở nhà mẹ đẻ.
Do đó, việc em gái tên Thêm lấy bằng cấp của mình để xin việc tại Đắk Lắk là hoàn toàn không hay biết.
Và bà Sa không cho em gái mượn bằng cấp ba.
Cũng theo tường trình của bà Sa, sau khi nắm thông tin vụ việc qua các cơ quan báo chí.

Về nhà mẹ ruột để lấy lại các giấy tờ bằng cấp của mình.
Về phần xác minh lý lịch đảng của em gái, bản thân bà Sa cũng không hề biết.
Tiếp sau đây biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn các thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Tô Quang Hiền sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại xã Tây Ninh, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Đối tượng Bùi Sĩ Thanh sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn Lỗ Trường, xã Thụy Trường, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Đối tượng này có đặc điểm nhận dạng có nốt ruồi cách 2 cm trên trước cánh mũi phải.
Và đối tượng Tạ Thị Hồng Loan, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại khu phố 3.
Thị trấn Tân Minh, huyện Hàm Tân của tỉnh Bình Thuận.
Có đặc điểm nhận dạng có nốt ruồi cách 0,4 cm trên sau đầu mắt phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.